Bội chi ngân sách nhà nước vẫn được các đại biểu đánh giá ở mức cao. Tuy nhiên, tại nghị trường Quốc hội.
Việc kiên quyết khắc phục những hạn chế tồn tại trong sử dụng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Đặc biệt chú trọng nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn vốn đầu tư phát triển, đẩy mạnh tiết kiệm trong chi thường xuyên.
Là một trong những quan điểm xây dựng kế hoạch tài chính 5 năm 2016-2020 tại nghị trường Quốc hội.
Theo báo cáo mới công bố của Bộ Kế hoạch Đầu tư về tình hình đầu tư vốn ngân sách nhà nước.
Trong đó vốn đầu tư từ ngân sách đạt hơn 204.900 tỷ đồng.
Việc phân bổ vốn đang có sự chênh lệch lớn, trong đó vốn cho các địa phương chiếm gần 80%, đạt 156.500 tỷ đồng.
Còn lại là vốn phân bổ cho các bộ, ngành khoảng 48.400 tỷ đồng.
Theo đại biểu Nguyễn Đức Kiên thì việc bù ngân sách cho các địa phương hiện nay đã có kế hoạch từ cuối năm 2000.
Hơn 50 tỉnh đấy thì là chúng ta đang phải bù từ ngân sách trung ương.
Thì cái đấy thì chúng ta đã có kế hoạch từ đầu cuối năm 2015 rồi, cho nên là cái con số đấy nó vẫn giữ nguyên.
Thế nếu mà đúng ra thì khi mà thu nó không đạt yêu cầu thì là chúng ta phải giảm chi.
Nhưng mà bây giờ thì chúng ta thu không đạt yêu cầu nhưng mà chi thì chúng ta có dự toán chi rồi, cho nên là chúng ta phải thực hiện.
Thực tế cho thấy, số địa phương thu ngân sách không đủ chi nhiều hơn số địa phương thu ngân sách vượt mức chi.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Ngân sách nhà nước sẽ phải bù cho các địa phương thu thiếu.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến ngân sách nhà nước luôn bội chi cao.
Việc chia như đã qua và hiện nay thì tôi nghĩ là cái nguy cơ là bội chi là nếu như chúng ta kiểm soát không chặt là cái bội chi là một cái việc là nó hiện hữu có thể xảy ra.
Bội chi ngân sách nhà nước vẫn được các đại biểu đánh giá ở mức cao.
Không đạt mục tiêu đề ra.
Một phần bội chi đã phải sử dụng cho việc trả nợ gốc.
Thể hiện cân đối ngân sách chưa chắc chắn.
Giai đoạn 2016-2020 còn nhiều khó khăn.
Việc chính phủ xác định mức tăng trưởng kinh tế bình quân là 6,75% một năm là tích cực.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Ảnh hưởng đến thu ngân sách nhà nước và các chỉ tiêu tính toán trên GDP.